Hai con giáp khổng lồ đã được dựng bằng cây màu đặt tại công viên Thống Nhất Hà Nội.
Như một cách đặc biệt chào đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất sắp tới.
Năm ngoái, Hà Nội cũng đã triển khai dự án dựng cây thành hình 12 con giáp.
Tại một số điểm trên địa bàn và được người dân thủ đô yêu thích và đón nhận.
Đây là năm thứ hai, 12 con giáp khổng lồ kết từ nhiều loại cây khác nhau.
Được thực hiện tại Hà Nội để mừng Tết Nguyên đán.
Tạo nên những con giáp khổng lồ là các loại cây có nhiều màu lá khác nhau.
Như ngọc bút, dạ yến thảo, tía tô có độ bền sức sống lâu hơn là làm từ các loài hoa khác.
Hiện nay hình tượng 12 con giáp đã hoàn thành và được đặt trong công viên Thống Nhất. Mọi khi bà vào trong công viên ấy thì bà chỉ thấy có mỗi hoa mấy cây thôi, nhưng mà rất là bất ngờ lần này vào thì bà lại thấy có 12 con giáp mà làm bằng cây ấy, quá đẹp luôn. Mà những cái con này để trong.
Công viên này thấy công viên nó sống động hẳn cả lên, nhiều người đến chỉ thích chụp ảnh.
Và chiêm ngưỡng những con này là chính thôi, ai cũng hồ hởi khi mà vào đến đây.
Cá nhân tôi thấy là rất là sạch, đẹp, cảnh quan trang hoàng, lộng lẫy cho cả công viên.
Để các con giáp có tạo hình sống động, các công nhân đã mất khá nhiều công cắt tỉa tỉ mỉ.
Để duy trì các loại cây lá trang trí.
Bên trong các con giáp còn được nhồi một loại đất sạch, giàu dinh dưỡng.
Các con giáp được gắn trên phần đế bằng thép chắc chắn.
Đến thời điểm này thì con giống thì như theo chúng tôi biết là cũng là gọi là cũng xong rồi. Bây giờ chỉ có mất cái khâu là chăm sóc hàng ngày thôi, tưới tắm rồi các thứ, phân do thôi. Về cái thời gian ấy của nó thì có nhiều tồn tại của cây, các cây lá màu này hoặc là rệu các thứ này thì nó sẽ bền hơn là hoa. Nói chung là sẽ đảm bảo hơn. Và như năm ngoái đây là coi trồng hoa ấy thì là nói chung là chỉ được lúc đầu đẹp thôi.
Sau là bắt đầu nó héo mà các thứ là nó hoa nó tàn, bắt đầu là thì nó xấu, nhìn nó giống rất rất chi là xấu mà nó lởm chởm.
Nhìn cây lá màu này thì cảm giác là qua nhiều con giống sẽ gọn hơn với cả đẹp hơn.
Được biết năm nay 12 con giáp sẽ không được di chuyển ra đường phố như năm trước.
Mà sẽ được trưng bày trong suốt dịp Tết Nguyên đán tại công viên Thống nhất Hà Nội.